Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Diễn ra tại hai cơ sở của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh.
Và 3702S tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng trong đó có một giám đốc, hai phó giám đốc trung tâm và một số cán bộ đăng kiểm đã bị bắt giữ.
Quá trình điều tra bước đầu xác định các nhân viên đăng kiểm và bộ phận hồ sơ móc nối với một số đối tượng.
Cò bên ngoài để nhận các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đến đăng kiểm và thống nhất nhận hối lộ.
Số tiền từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng một phương tiện tùy theo mức độ để bỏ qua các lỗi.
và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho phương tiện cơ giới đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét hai cơ sở trên.
Khám xét nhà riêng của Nguyễn Quý Khánh.
Giám đốc trung tâm, Nguyễn Trinh Tài, Phó Giám đốc và Nguyễn Viết Đức, Phó Giám đốc.
Thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
Với những tài liệu thu thập được, cơ quan điều tra xác định toàn bộ số tiền nhận hối lộ.
Được Khánh, Đức và Tài thống nhất chung chi theo tỷ.